Khán giả yêu phim ảnh đã rất ấn tượng với loạt phim hoạt hình Việt Nam nói về các nữ tướng dưới thời Trưng Vương Hai Bà Trưng.
Đây không phải là phim hoạt hình Việt Nam đầu tiên gây bất ngờ cho công chúng.
Nhưng lại là lần đầu tiên Việt Nam có riêng một series phim hoạt hình hành động lịch sử nói về các nữ tướng.
Dự án phim hoạt hình này bao gồm 7 tập phim kể về 7 nữ tướng được các nhà làm phim nghiên cứu suốt 4 năm.
Với sự tư vấn của nhiều giáo sư trong và ngoài nước.
Nữ tướng được chọn lọc để thực hiện cho loạt phim hoạt hình này gồm Thánh Thiên, Lê Chân, Bát Nàn, Ả Trạ, Phật Nguyệt, Hồ Đề, Quý Lan.
Mỗi nữ tướng có một câu chuyện riêng và một tài năng đặc trưng trước khi quy tụ về một nhà với hai bà Trưng.
Từ đó, họ cùng tạo nên một trong những trang sử hào hùng và đậm tính nữ quyền nhất trong lịch sử Việt Nam.
Mục đích của dự án này là để giúp người xem hiểu về tuyến nhân vật trong dự án điện ảnh Trưng Vương.
Sẽ ra mắt trong thời gian tới.
Đồng thời cũng đặt nền móng cho thể loại phim hoạt hình hành động lịch sử đầu tiên ở Việt Nam.